trong hai cuộc họp chủ tịch ubnd tỉnh an giang nguyễn thanh bình cho biết
Họp trực tuyến với các địa phương về công tác phòng chống dịch COVID-19, triển khai các biện pháp tăng cường phòng chống dịch trong thời gian tới. Tại cuộc họp, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang Nguyễn Thanh Bình cho biết, hiện nay tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, do đó An Giang sẽ không tiếp nhận các trường hợp người dân ở các tỉnh thành tự phát trở về địa phương.
Theo ông Bình, đối với những người dân đã về đến các cửa ngõ của An Giang trong đêm 30 tháng 9, dạng sáng mùng 1 tháng 10.
Các địa phương trong tỉnh sẽ tiếp nhận, bố trí điểm tập trung phân loại đối tượng, tiến hành test nhanh và PCR để tổ chức cách ly hợp lý.
Ông Bình đặc biệt lưu ý, tỉnh sẽ không tiếp nhận người dân tự phát trở về địa phương trong thời gian tới.
Người đứng đầu chính quyền tỉnh An Giang yêu cầu các đơn vị địa phương phải tăng cường lực lượng phân loại.
Tiếp nhận người dân tại cửa ngõ tỉnh và hoàn thành xong ngay trong đêm 1 tháng mười.
Lãnh đạo tỉnh An Giang chỉ đạo phải lưu ý đến việc bố trí người dân có điều kiện.
Có nhu cầu muốn cách ly tại nhà nghỉ, khách sạn để giảm tài cho các khu cách ly tập trung.
Kết luận cuộc họp, Bí thư Tỉnh ủy An Giang Lê Hồng Quang nhấn mạnh.
An Giang vẫn giữ nguyên quan điểm, không có chủ trương tiếp nhận người dân từ các tỉnh thành tự phát trở về địa phương thời gian tới.
Vì hiện nay, tình hình dịch bệnh trong An Giang vẫn còn diễn biến phức tạp, tỉnh đang tập trung khống chế các ổ dịch trên địa bàn.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy đã lấy ý kiến lãnh đạo 11 huyện, thị xã, thành phố về việc tiếp nhận người dân tự phát trở về địa phương.
Theo đó, trên tinh thần dân chủ tập trung, An Giang thống nhất chỉ tiếp nhận người dân về đến cửa ngõ tỉnh trong tối 30 tháng 9 rạng sáng mùng 1 tháng 10.
Con đường về nhà, về lại nơi chôn nhau, cắt rốn của mình, vốn tưởng như rất đỗi bình thường.
Chính đáng của nhiều người dân các tỉnh thành miền Tây cũng như nhiều tỉnh thành phố trong cả nước hiện đang sinh sống.
Làm việc ở tp hcm, Bình Dương, Long An, Đồng Nai lại đang trở nên rất gian truân.
Ai cũng biết, trong điều kiện dịch COVID-19 đã có diễn biến phức tạp, người dân phải chấp hành nghiêm các biện pháp phòng dịch.
Thế nhưng dù thế nào đi nữa, xin hãy đừng để những nhu cầu chính đáng của người dân trở thành những hành vi nguy hiểm, sai trái với bất cứ lý do nào.
Trong hai ngày 30 tháng 9 và mùng 1 tháng 10, hàng nghìn người dân ở thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh Bình Dương, Long An, Đồng Nai.
Gọi tắt là khu vực, đã di chuyển bằng xe máy với lình kình đồ đạc, hướng đến các chốt kiểm soát ở các khu vực cửa ngõ, mang theo.
Niềm tin, hanh thông trong con đường về quê sau bao ngày cơ cực nơi đất khách quê người, vất vả mưu sinh.
Đặc biệt, họ đang là đối tượng chịu ảnh hưởng lớn bởi dịch COVID-19, mất việc làm, không có nguồn thu nhập nào.
Vì vậy với họ, việc lựa chọn con đường về quê được xem như giải pháp cuối cùng thoát khỏi cảnh khó khăn hiện nay.
Có thể nói, người dân lao động nhập cư tại tp hcm đang rơi vào thế tiến thoái lưỡng nan.
Ở lại không xong, về cũng không được.
Tình trạng này đã từng diễn ra trước những ngày thành phố Hồ Chí Minh.
và các tỉnh phía Nam chuẩn bị tăng cường thực hiện chỉ thị 16 cttg.
Đến ngày 30 tháng 9, khi tp hcm và các tỉnh thành nới lỏng giãn cách xã hội.
Họ đã chuẩn bị cho kế hoạch về quê khi kéo về chốt kiểm soát giáp danh với tỉnh Long An.
Ở thị trấn Tân Túc, huyện Bình Chánh.
Những hành động tự phát này ngoài không bảo đảm các quy định phòng chống dịch covid mười chín.
Vi phạm trong quá trình di chuyển trên đường, ảnh hưởng sức khỏe, nhất là đối với trẻ em, người lớn tuổi.
Thậm chí một số người đã có biểu hiện kích động tại trạm kiểm soát đêm 30 tháng 9.
Công điện của Thủ tướng Chính phủ ngày 30 tháng 9 nêu rõ, yêu cầu đi lại của người dân trong khu vực.
và với các tỉnh thành phố khác là rất lớn và chính đáng.
Tuy nhiên, tình hình dịch bệnh trong khu vực dù đã từng bước được kiểm soát.
nhưng vẫn còn phức tạp do dịch bệnh đã nhiễm sâu trong cộng đồng.
Cùng với đó, mức độ bao phủ vaccine của các địa phương còn thấp.
Nếu dịch bệnh lan rộng sẽ gây quá tải cho hệ thống y tế.
Ảnh hưởng nghiêm trọng tới tính mạng, sức khỏe của nhân dân.
Lãnh đạo tp hcm mong muốn người dân không nên tự phát di chuyển về quê bằng phương tiện cá nhân.
Các cơ quan chức năng thành phố sẽ phối hợp với các tỉnh thành phố để đưa người dân có nhu cầu về quê chú đáo.
Đảm bảo sức khỏe và thực hiện tốt công tác phòng chống dịch covid mười chín nơi người dân đi về.
Bộ yêu cầu các sở giao thông vận tải nêu trên chủ động phối hợp với Sở Giao thông Vận tải tp hcm.
Và các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An có phương án chuẩn bị đầy đủ phương tiện.
Xe ô tô khách, xe ô tô tải, lái xe luôn luôn thường trực để kịp thời đáp ứng yêu cầu vận chuyển người dân.
Phương tiện cá nhân của người dân, xe máy, xe đạp khi có yêu cầu hỗ trợ vận chuyển.
Việc vận chuyển người dân phải đảm bảo yêu cầu phòng chống dịch covid mười chín.
Đối tượng được cấp phép vận chuyển theo hướng dẫn của Ủy ban nhân dân cấp tỉnh.
Hướng dẫn tại quyết định 1740 QD BGTVT ngày 30 tháng 9 của Bộ trưởng Bộ Giao thông.
Vận tải và quy định của Bộ Y tế. Đồng thời, Bộ yêu cầu Giám đốc Sở Giao thông Vận tải.
Tp hcm và các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An phối hợp với các sở, ngành, địa phương trên địa bàn.
Nắm bắt tình hình thực tế, người dân có nhu cầu về quê để chủ động chỉ đạo có phương án chuẩn bị.
Đầy đủ phương tiện, lái xe để kịp thời đáp ứng yêu cầu vận chuyển người dân có nhu cầu về quê.
Phương tiện cá nhân của người dân, xe máy, xe đạp, kể cả trường hợp khi có nhu cầu về quê của người dân.
Tăng cao thì phải đảm bảo không thiếu phương tiện lái xe. Phối hợp với các sở giao thông vận tải.
Địa phương nơi người dân có nhu cầu về quê để đảm bảo tổ chức đưa đón trật tự, chú đáo, đảm bảo an toàn.
Về phòng chống dịch covid mười chín, các sở giao thông vận tải nêu trên chỉ đạo thanh tra giao thông vận tải.
Phối hợp với cảnh sát giao thông, lực lượng chức năng khác trên địa bàn, hỗ trợ người dân trong quá trình.
Di chuyển, đảm bảo không xảy ra ủn tắc giao thông, đặc biệt khi qua chốt kiểm soát dịch.
Do đây là vấn đề cấp bách, vừa phục vụ tốt nhu cầu đi lại của người dân, vừa tăng cường kiểm soát.
Ra vào khu vực tp hcm và các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An, đảm bảo trật tự và an toàn.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu các sở khẩn trương chỉ đạo triển khai thực hiện.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống.
Liên tục cập nhật đến quý vị và các bạn trong thời gian sớm nhất. Để xây dựng và phát triển kênh.
Chúng tôi cũng rất mong nhận được ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Hãy like, subscribe, bấm chuông để theo dõi những video tiếp theo của báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế các bạn nhé. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.